Người phụ nữ bị kéo lê là chủ cửa hàng kinh doanh nhôm kính trên quốc lộ 1A, đoạn thuộc địa bàn phường An Bình. Theo điều tra ban đầu, vào ngày 19 tháng 5, một đối tượng chạy vào cửa hàng kinh doanh nhôm kính trên địa chỉ trên.
Sau khi lấy được tài sản của chủ cửa hàng, đối tượng chạy ra ngoài lên xe của đồng bọn đang chờ sẵn.
Lúc đó chủ cửa hàng cố chạy theo, nắm áo của đối tượng ngồi sau kéo lại và không buông tên cướp dù xe máy đang chạy ở tốc độ cao.
Nạn nhân đã bị cướp kéo lê hàng trăm mét trên đường.
Nạn nhân bị kéo lê đến trước một cửa hàng vật liệu xây dựng thì được giải cứu khi có ba người đàn ông đuổi theo bắt cướp.
Toàn bộ sự việc được camera của chiếc xe ô tô chạy sau ghi lại.
Thưa quý vị và các đồng chí, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng xuất hiện tình trạng rất nhiều người dân bị các đối tượng gọi điện.
Mạo danh là cơ quan công an hay các đơn vị công quyền muốn làm việc và yêu cầu các bị hại chuyển toàn bộ tiền của mình vào tài khoản của chúng để kiểm tra.
Bằng nhiều thủ đoạn tinh vi mà hàng chục người trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã nghe theo và sa chân vào bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại thành phố Đà Nẵng.
Những ngày đầu tháng 5 năm 2018, Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng nhận được đơn trình báo của rất nhiều người dân là bị hại trong các vụ lừa đảo.
Chỉ với vài cuộc điện thoại mạo danh là người của cơ quan công an hay một đơn vị công quyền nào đó.
Các đối tượng đã đánh trúng vào tâm lý sợ liên quan đến pháp luật của các chị em phụ nữ.
Từ vài trăm triệu đồng cho đến hàng tỷ đồng đã được chuyển vào tài khoản của bọn lừa đảo.
Lý do rất đơn giản, chỉ là để kiểm tra.
từ vài trăm triệu đồng cho đến hàng tỷ đồng đã được chuyển vào tài khoản của vận lực của các chị em phụ nữ